Công ty công nghệ OpenAI của Mỹ mới đây đã xóa tài khoản của một nhà phát triển bot trí tuệ nhân tạo AI.
Giả mạo nghị sĩ Dean Phillips, ứng cử viên sáng giá của Đảng Dân Chủ.
Ra tranh cử Tổng thống Mỹ năm nay.
Đây là hành động cụ thể đầu tiên của OpenAI nhằm thực hiện cam kết giải quyết nỗi lo.
Rằng AI can thiệp các cuộc bầu cử.
Bot AI có tên là Deanbot, dựa trên ChatGPT của OpenAI do hai doanh nhân ở Mỹ tạo ra.
Các doanh nhân này đã thành lập một ủy ban hành động chính trị nhằm kêu gọi ủng hộ nghị sĩ Dean Phillips.
Trước thềm cuộc bầu cử sơ bộ ở bang New Hampshire vào ngày 23 tháng 1.
Ủy ban đã vận động được 1 triệu đô la Mỹ.
Đây được cho là khoản đầu tư lớn nhất từ trước đến nay cho nỗ lực tranh cử của một ứng cử viên Tổng thống Mỹ.
OpenAI cho biết sẽ giải quyết những lo ngại công nghệ của công ty rằng sẽ bị lạm dụng để can thiệp vào các cuộc bầu cử.
Trong bối cảnh hơn 30% dân số thế giới sẽ đi bỏ phiếu trong năm 2024.